Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam, đoàn đại biểu Quốc hội Vương quốc Campuchia do bà Khuôn Sudari, Phó Chủ tịch thứ hai Quốc hội Campuchia làm trưởng đoàn, đã tới thăm tỉnh Hà Nam.
Thay mặt lãnh đạo tỉnh Hà Nam, đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam bày tỏ vui mừng vinh dự được đón đoàn đại biểu Quốc hội của Vương quốc Campuchia.
Đồng chí Bí thư Tỉnh ủy đã thông báo một số nét chính về tình hình phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của Hà Nam với đoàn.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Vương quốc Campuchia, bà Khuôn Sudari cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu, ấm áp của tập thể lãnh đạo tỉnh Hà Nam.
Bà hy vọng và chúc mối quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Campuchia ngày càng được củng cố, bền chặt, chúc tỉnh Hà Nam ngày càng phát triển về mọi mặt.
Nhân dịp này, đoàn đại biểu Quốc hội Vương quốc Campuchia đã đi tham quan nông trường sản xuất nông nghiệp công nghệ cao VinEco Hà Nam tại xã Xuân Khê, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.